Truyền thông Nga hôm nay đưa tin Tổng thống Vladimir Putin đã chính thức nhận lời mời thăm Trung Quốc vào tháng 10 tới.
Thông tin được đưa ra cùng ngày nhà lãnh đạo Nga tiếp đón Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đang ở thăm nước này.
Trong cuộc gặp, Tổng thống Putin đã nhấn mạnh tầm quan trọng của chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình diễn ra từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 3 năm nay.
Ông đánh giá chuyến thăm đã tạo động lực cho sự phát triển quan hệ giữa hai nước, đặc biệt là trong bối cảnh tình hình quốc tế hiện nay.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc đã chuyển lời chào của Chủ tịch Tập Cận Bình tới Tổng thống Putin.
Ông Vương Nghị cũng lưu ý rằng chuyến thăm của nhà lãnh đạo Trung Quốc tới Nga đã đề ra những đường lối rõ ràng và tạo động lực cho sự phát triển quan hệ song phương.
Ông Vương Nghị khẳng định Trung Quốc sẵn sàng tiếp tục hợp tác kinh tế với Nga.
Trước đó, thư ký Hội đồng An ninh Nga cho biết ông Putin sẽ gặp Chủ tịch Tập Cận Bình tại Bắc Kinh vào tháng 10.
Đây sẽ là chuyến đi nước ngoài đầu tiên của ông Putin kể từ khi bị Tòa án Hình sự Quốc tế ICC ban hành lệnh bắt giữ.